Thưa quý vị, tối nay 12 tháng 5 sẽ chính thức diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Đây là thực sự là niềm vui lớn của người hâm mộ thể thao sau 19 năm kể từ lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam năm 2000.
Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm phức tạp mà các đối tượng phe vé lợi dụng để trục lợi.
Và sáng ngày hôm nay, tại khu vực vòng ngoài sân vận động Mỹ Đình.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã tạm giữ 10 đối tượng.
Có hành vi mua đi bán lại vé mời dự khai mạc SEA Games 31.
Đối tượng Lê Hữu Thành, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 10 đối tượng bị tạm giữ sáng nay khi đang có hành vi thu mua số lượng lớn vé tham dự khai mạc SEA Games 31.
Đồng thời cũng là đối tượng mua được nhiều vé nhất với 21 vé khai mạc SEA Games và 34 vé xem bán kết bóng đá.
Số vé này em mua sáng hôm nay ạ, tổng cộng em mua được khoảng mấy chục vé.
Ví dụ khán đài A thì em mua khoảng độ triệu, hơn 1 triệu một cặp. Khán đài CD thì em mua khoảng 5.
Thì em sẽ bán vé bán giá là cao hơn khoảng 200.000, lãi khoảng 200.000 em bán.
10 người này đến từ nhiều nơi như thành phố Hải Phòng, tỉnh Lạng Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo lời khai tại cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều đến từ sớm, tập trung tại các cung đường.
Bao quanh sân vận động Mỹ Đình để mua và bán vé khai mạc tham dự SEA Games.
Dù các vé này chỉ dành cho khách mời với giá từ 300.000 đồng.
Nhóm chị có 4 người đi từ Hải Phòng, đi từ 6 giờ sáng.
Hôm nay bọn chị đến Mỹ Đình thì bọn chị đi buôn vé.
Mua xong rồi 300 một đôi thì bán 350.
Vé gì chị cũng bán, từ bé lên đến to.
Biết là buôn bán vé mời là sai, thôi cứ mua vụng mua trộm để bán vậy.
Em biết là cái ý thức này của em là em sai.
Chỉ vì cái cuộc sống mưu sinh nuôi sống bản thân gia đình với các con thôi. Em ra đường.
Em bán năm nay được 50, 100 nghìn thì về chỉ để nuôi con cái trong gia đình thôi.
Theo cơ quan công an cho biết, các đối tượng này có hành vi mua bán vé sự kiện rất chuyên nghiệp.
Thường hoạt động khi có bất kỳ sự kiện nào diễn ra.
Đặc biệt sự kiện thu hút người dân đến xem như các giải bóng đá.
Đại hội thể thao Đông Nam Á, chương trình nghệ thuật.
Trong vụ việc này, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện.
Thu giữ gần 40 vé xem khai mạc SEA Games và 34 vé xem trận bán kết bóng đá của đại hội. Đối với các cái trường hợp mà phe vé như này thì cũng có thể là người ta làm giả những cái vé bằng cách là scan in màu. Đấy thì cái hành vi đấy thì sẽ được làm rõ và được xử lý theo quy định, khuyến cáo đối với lại.

thu giữ gần bốn mươi vé xem khai mạc sea games và ba mươi bốn vé xem trận bán kết bóng đá của đại hội

Ngay sau khi nhận tin báo, công an huyện Định Quán đã có mặt tại hiện trường điều tra truy bắt đối tượng.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với Tống Văn Quang, sinh năm 1986, trú tại xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
Về hành vi cung cấp thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 1 tháng 5, Quang sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện xe mô tô.
Tham gia giao thông tại khu vực xã Pomlot và đã bị tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an huyện Điện Biên lập biên bản vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ngay sau đó, Quang đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải và chia sẻ một bài viết.
Vào các hội nhóm với nội dung chưa có biên bản nào mà đã tịch thu tài sản của công dân.
Công an huyện Điện Biên làm việc ngồi trên pháp luật nhằm mục đích nói xấu.
Xúc phạm uy tín, hình ảnh của lực lượng công an.
Thưa quý vị, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 sẽ chính thức diễn ra vào tối nay.
Với chương trình nghệ thuật đặc sắc kéo dài 120 phút tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Vé mời đã được ban tổ chức phát ra để mời các quan khách, lãnh đạo cấp cao.
Người hâm mộ đến tham dự sự kiện lớn này.
Một lần nữa, công tác bảo đảm an toàn tuyệt đối cho sự kiện quan trọng này.
Tiếp tục được lực lượng công an triển khai trên quy mô lớn.
Cuối cùng thì sau khoảng một thời gian bị gián đoạn do ảnh hưởng của dịch bệnh thì.
Đại hội thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 đã chính thức được tổ chức tại Việt Nam.
Và chỉ còn ít thời gian nữa thôi thì lễ khai mạc sẽ chính thức diễn ra tại đây.
Sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và theo thông tin từ ban tổ chức thì sẽ có vận động viên, các đoàn quan khách.
Các đoàn đại biểu đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Và các đoàn nghệ thuật sẽ tham gia vào buổi biểu diễn nghệ thuật đặc biệt này.
Và chính vì vậy thì cái công tác đảm bảo về trật tự an toàn giao thông hay là an ninh trật tự.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn quan khách tham dự vào cái buổi lễ khai mạc.
Đang là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an.
Và theo những ghi nhận của chúng tôi thì các công tác đảm bảo về an ninh an toàn.
Đã được triển khai từ rất sớm.
Theo đó, sẽ có 3 vòng kiểm soát an ninh từ phía ngoài sân vận động cho đến tận các khán đài.
Trong đó, việc kiểm soát chặt chẽ người tham dự sự kiện là yếu tố quan trọng đầu tiên.
Để phòng ngừa các tình huống có thể phát sinh.
Chúng tôi đã xây dựng phương án để quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Là nắm chắc các chức năng nhiệm vụ của mình.
Thì chúng tôi đã tập huấn cho cán bộ chiến sĩ sử dụng thành thạo những thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Như thể hệ thống cổng từ máy soi để có thể kiểm soát không cho người vào sân.
Mang theo những vật cấm, vật gây nguy hiểm và có thể là ảnh hưởng đến an ninh an toàn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi sử dụng tổng thể cả lực lượng chó nghiệp vụ.
Rồi các công cụ hỗ trợ, vũ khí, tất cả những gì có thể là đảm bảo được tốt nhất.
cho cán bộ nhân sĩ hoàn thành nhiệm vụ của chúng ta
Các tuyến dẫn trực tiếp các đoàn quan khách cũng được tổ chức từ xa.
Khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Trong đó tập trung vào các tuyến dẫn từ khu lưu trú của các đoàn đại biểu tham dự.
đến bên trong khu vực diễn ra sự kiện.
Công tác dẫn đoàn cũng được tập duyệt kỹ lưỡng trong những ngày qua.
Có thể nói rằng là những sự kiện quan trọng nhất cũng sẽ.
Tại Hà Nội, đó chính là lễ khai mạc và lễ bế mạc.
Thì cụ thể là chúng tôi phối hợp với các tiểu ban lễ tân.
Các cơ quan đoàn thể phục vụ trong ban tổ chức SEA Games.
Để có sự phối hợp để bố trí phương án dẫn đoàn, bảo vệ đoàn.
Cũng giống như những cái tuyến đường chúng tôi bố trí.
Những cái chốt trọng điểm có cán bộ chiến sĩ làm công tác chỉ huy điều khiển giao thông.
Để đáp ứng được yêu cầu của ban tổ chức.
Và đặc biệt là trong những giờ cao điểm thì chúng tôi luôn luôn là bố trí.
Những tổ tuần tra kiểm soát để khi có những sự cố bất ngờ.
Thì sẽ có lực lượng và có cán bộ chiến sĩ để giải quyết ngay.
Đảm bảo cho là đoàn đi được thông suốt và an toàn.
Một số tuyến đường xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Sẽ bị cấm trong ngày hôm nay.
Dự kiến sẽ có hàng nghìn người tham gia vào sự kiện quan trọng này.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân đến tham dự sự kiện.
Nên di chuyển bằng phương tiện công cộng để tránh ủn tắc cục bộ.
Ở khu vực trước cổng sân vận động cũng như không gặp khó khăn.
Khi có nhu cầu trông giữ phương tiện.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa giải cứu kịp thời ba nạn nhân mắc kẹt trong cabin.
Sau vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô tải trên đường vành đai 3 trên cao.
Hướng đi Bixi, đi Mai Dịch, đối diện với bến xe Mỹ Đình.
Phường Mỹ Đình 2 của quận Nam Từ Liêm.
Theo đó, vào hồi 1 giờ 08 phút ngày hôm nay, 12 tháng 5 năm.
Hai mươi hai, nhận tin báo từ đội giao thông trật tự về vụ tai nạn giao thông.
Giữa hai xe ô tô tải, đội phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm.
Xuất một xe chỉ huy, một xe cứu hộ cứu nạn, một xe chữa cháy đến hiện trường.
Sử dụng thiết bị chuyên dụng cắt, mở cabin xe tải, cứu ba người bị nạn.
Là ông Nguyễn Văn Hiệp, lái xe, bà Phạm Thị Mừng, vợ lái xe.
Bà Phạm Thị Tiến bị thương nặng để bàn giao cho lực lượng y tế.
Đưa đi cấp cứu kịp thời.
Những ngày qua tại địa bàn tỉnh Bắc Kạn xảy ra mưa to trên diện rộng.
Đặc biệt là trận mưa lớn từ đêm qua đến sáng nay, nước lũ dâng cao cuốn trôi.
Một cháu bé gây ngập úng, hư hại nhiều tài sản hoa màu của nhân dân.
Nước lũ trên cao đột ngột trong đêm đã cuốn trôi nhà của chị Đinh Thị Trâm.
Ở xã Kim Hỷ, huyện Nari khiến con trai 3 tuổi của chị bị nước lũ cuốn trôi.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cháu bé.
Tại tỉnh Bắc Kạn, đến sáng nay, nước lũ dâng cao nhanh trên sông Bắc Giang.
Và sông Cầu. Một số thôn bản bị chia cắt tạm thời, nhiều diện tích lúa hoa màu.
Bị ngập chìm trong nước lũ. Còn tại huyện Ngân Sơn, sạt lở đất đá vào nhà dân.
Đã khiến hai người bị thương, vùi lấp nhiều châu bò và tài sản.
Trong sáng sớm nay, lực lượng chức năng đã xuống các huyện bị thiệt hại nặng nề.
Để triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Kính chào quý.
Vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Mai Đức Đạt, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ 2.
Phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là đối tượng Nguyễn Lương Trung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nông Thúy Vân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu dây thép.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn, bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.